tức là từ ngày hai tháng riêng đến hết ngày bốn tháng ba năm quý mão

Lộ Hà Nội theo mức thuế suất 10%. Trước đó với thuế suất 8%, người dân qua trạm thu phí này được giảm từ 1.000 đồng đến 3.000 đồng đối với vé lượt, 30.000 đồng đến 90.000 đồng đối với vé tháng, vé quý giảm từ 81.000 đồng đến 243.000 đồng. Lễ hội du lịch Chùa Hương năm 2023 với chủ đề Lễ hội Chùa Hương an toàn, văn minh, thân thiện sẽ diễn ra trong 3 tháng từ ngày 23 tháng 1 đến hết ngày 23 tháng 4, tức là từ ngày mùng 2 tháng Giêng đến hết ngày mùng 4 tháng 3 năm Quý Mão. Theo đó, ngày khai hội là ngày mùng 6 tháng Giêng. Ban tổ chức lễ hội đã thành lập 7 tiểu ban, một trạm kiểm soát vé thắng cảnh, một tổ liên ngành. Lễ hội tổ chức với quy mô cấp huyện gắn với tôn vinh giá trị quần thể khu di tích thắng cảnh Hương.